thuộc đường ú ghe phường tàm phú quận thủ đức
thì không may hai bé trai lại lê minh châu và trương đặng văn bình
Biết, khu vực này đã tạm dừng thi công. Bước đầu các đơn vị xác định nguyên nhân vụ tai nạn là do rò rỉ điện tại công trường thi công. Khu vực công.

Trẻ đến chơi tại khu đất dự án thi công đường vành đai 2 thuộc đường U Ghe, phường Tam Phú, quận Thủ Đức thì không may hai bé trai là Lê Minh Châu và Trương Đặng Văn Bình bị điện giật tử vong, một bé gái trong nhóm phải nhập viện cấp cứu. Thưa quý vị, dù có vị trí xa thành phố Hồ Chí Minh.
Hơn các địa bàn lân cận như Đồng Nai hay là Bình Dương.
Song tỉnh Bình Phước đang dần chứng tỏ sức hút đầu tư bất động sản.
Trong hơn một năm nay.
Đặc biệt là với sự kiện thị xã Đồng Xoài được lên đơn vị thành phố.
Bất động sản của tỉnh Bình Phước đã trở thành cuộc đua.
Của các ông lớn trong lĩnh vực này.
Về vị trí hiện nay, tỉnh Bình Phước có điểm bất lợi so với Đồng Nai.
Và Bình Dương vì cách xa thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, bản thân địa phương này có rất nhiều thuận lợi tự nhiên khác.
Như khí hậu hiền hòa, hầu như không có thiên tai bão lũ.
Tài nguyên đất còn nhiều, lại còn nằm ở vị trí tiếp giáp.
Cùng lúc Lào và Campuchia.
Các đơn vị đầu tư nhận định khi những công trình giao thông lớn.
Sắp hoàn thành trong thời gian tới sẽ nhanh chóng tăng sức hút.
Bất động sản cho địa phương này.
Hiện nay là từ thành phố Hồ Chí Minh chúng ta đến Đồng Xoài.
Có những cái con đường như là quốc lộ 13, quốc lộ 14, tỉnh lộ 7.
Thì đây là một trong những con đường trọng yếu kết nối của miền Đông.
Nam Bộ với Tây Nguyên.
Do đó là cái việc lưu thông từ thành phố Hồ Chí Minh đến cái dự án rất là dễ dàng.
Và khi mà các công trình tiện ích được đầu tư đưa vào sử dụng.
Lợi nhuận không dưới 30.
Nhiều dự án đã khởi công và liên tục mở bán với các ông lớn đầu tư.
Như FLC, HUD Nha Trang, Công ty Cổ phần Đại Nam.
Bên cạnh đó, vào cuối tháng 11 năm 2018, với quyết định nâng lên thành phố.
Khu vực Đồng Xoài của tỉnh Bình Phước lại càng trở thành nam châm.
Hút nhiều dự án bất động sản lớn.
Trọng tâm tại khu vực Đồng Xoài có thể kể đến khu đô thị phức hợp.
Cảnh quan Cát Tường Phú Hưng đã mở bán 4 lần.
Nó là một phần của tỉnh Sông Bé. Sau này tách cái tỉnh Sông Bé thành hai tỉnh.
Là Bình Dương và Bình Phước.
Ngoài cái việc Bình Dương phát triển công nghiệp là dẫn đầu cả nước rồi.
Hiện nay là các quỹ đất lớn để mà phát triển khu công nghiệp.
Thu hút các nhà đầu tư thì chỉ còn là Bình Phước là có quỹ đất lớn.
Đây là cái cơ sở để mà cái thị trường bất động sản công nghiệp phát triển.
Kéo theo các bất động sản thương mại phát triển.
Và chắc chắn rằng cái thị trường bất động sản.
Bình Phước chỉ là mới khởi điểm, chứ phải là cái giai đoạn phát triển chín mùi.
Do đó đây là cơ hội cho các nhà đầu tư trong và ngoài nước về đây.
Đầu tư các dự án với quy mô lớn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước báo cáo trong 6 tháng đầu năm 2000.
Tốc độ tăng trưởng GRDP ước đạt 7,53.
Đây là mức tăng cao nhất so với cùng kỳ các năm tính từ năm 2011 đến nay.
Nhiều chỉ số thu hút đầu tư nước ngoài khác cũng tạo tiền đề.
Thu hút đầu tư bất động sản cho Bình Phước.
trong nửa quốc gia bình phước là một trong những nơi tăng trưởng
cuối năm hai nghìn mười chín
Tuy nhiên, dự báo cuộc đua này không chỉ riêng các ông lớn.
Mà đã có sự tham gia của nhiều doanh nghiệp vừa, doanh nghiệp địa phương khác.
Yêu cầu nhà đầu tư cần thận trọng khi chọn sản phẩm bất động sản uy tín.
Tại Bình Phước trong thời gian này.
Nạn xâm hại tình dục ở phụ nữ, trẻ em là vấn nạn nhức nhối trong xã hội hiện nay.
Và có thể xảy ra bất kỳ nơi đâu, bất kỳ lúc nào.
Trước thực trạng trên, thì Ủy ban nhân dân phường 14 quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động, đặc biệt là mở các khóa dạy võ.
Để miễn phí cho phụ nữ và trẻ em.
Đây là một trong những biện pháp hữu hiệu giúp thoát khỏi những nguy hiểm.
Và bảo vệ được chính mình.
Cuối tháng 5 năm 2019, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc phường 14 quận Gò Vấp.
Kết hợp cùng hội phụ nữ, đoàn thanh niên triển khai khóa dạy võ tự vệ miễn phí.
Cho phụ nữ và trẻ em tại khuôn viên của ủy ban phường.
Sau 1 đến 2 buổi học, các học viên tham dự sẽ được trang bị những kỹ năng phòng vệ.
Theo từng tình huống, giúp nạn nhân thoát khỏi thế bị động, phù hợp với phụ nữ và trẻ em mọi lứa tuổi. Khi mình tấn công, quan trọng nhất là không phải là kỹ năng mà không phải là cái kỹ thuật mà mình học, mà quan trọng là cái kỹ năng để phòng vệ. Xảy ra chẳng hạn mình xảy ra tình huống thì mình phải biết cái kỹ năng như nào. Giả sử như là mình vừa tự vệ nhưng mình phải vừa thực hiện cái lời nói của mình, giống như là la lên cho mọi người biết. Khi tham gia lớp học này là mình thấy nó.
Mình thấy là rất là thương những cái nạn nhân đó.
Giá như mà các em bé hoặc là các chị em phụ nữ mà biết được những cái thế võ để tự bảo vệ mình.
Thì có lẽ là cái tình trạng mà xảy ra cái sự xâm hại nó cũng hạn chế không hoặc là không xảy ra. Em thấy lớp học võ này rất là bổ ích.
em thấy lớp học võ này rất là bổ ích

Thông qua những hoạt động thiết thực, các học viên tham gia đã trang bị cho mình được nhiều kiến thức, kỹ năng phòng vệ.

đồng thời phối hợp với các tương tự liên quan nghiên cứu những biện pháp
để phòng chống xâm hại tình dục

về hướng dẫn cho các em kỹ năng ứng xử
đối với trong các tình huống mà có khả năng bị xâm hại

trung học phổ thông và phụ nữ ở các địa bàn dân cư

được nhiều kiến thức kỹ năng phòng vệ từ đó biết cách phòng chống
bảo vệ bản thân mình mỗi lúc mọi nơi
thiết nghĩ những mô hình này còn được nhân rộng ra các địa phương
để cộng đồng cùng chung tay bảo vệ phụ nữ và trẻ em
bản tin dịp sống hai mươi bốn trên bảy xin được kết thúc tại đây
Cho công an các đơn vị địa phương khu vực phía Bắc. Tại hội nghị.
cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn

trường quay của truyền hình công an nhân dân tại hà nội
để cùng tiếp tục theo dõi bản tin an ninh hai mươi bốn h
tiếp tục chương trình an ninh hai mươi bốn h mời quý vị theo dõi phần điểm lại
các hoạt động nổi bật của lãnh đạo bộ công an trong tuần qua
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
cảm ơn các bạn đã theo dõi
cảm ơn các bạn đã theo dõi